Những năm qua, chương trình mục tiêu quốc gia về nâng cấp và bảo vệ đê điều của Trung ương.
Đã đầu tư hơn 15 tỷ đồng để trồng 49 hectare cây bần chua trên vùng ngập mặn Bắc Phước.
Thuộc xã Triệu Phước, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Qua hơn 7 năm triển khai dự án, cây bần chua đã góp phần rất lớn trong việc ngăn sóng chắn gió.
Bảo vệ vững chắc các công trình thủy lợi, ruộng đồng và tạo ra nguồn lợi thủy sản dồi dào.
Cho bà con nhân dân ở địa phương, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Dự án trồng cây bần chua trên diện tích 49 ha chính thức khởi động từ năm 2000.
Tập trung chủ yếu ở hai thôn Hà La và Duy Phiên, xã Triệu Phước.
Sau hơn 7 năm trồng, đến nay chạy dọc tuyến đê biển ở Bắc Phước là những hàng bần chua xanh ngắt.
Thay thế cho hình ảnh vùng đất sình lầy ngập mặn trước đây, trong đó có nhiều cây bần chua cao hơn 6 mét.
Bên cạnh vấn đề hợp thổ nhưỡng.
Sự quản lý chặt chẽ của chính quyền địa phương là một nguyên nhân của thành quả này.
Giao nhiệm vụ cho tôi bảo vệ rừng ngập mặn này và bảo vệ ngập mặn này, gia đình chúng tôi cũng hết sức là tích cực để bảo vệ ngày đêm cũng thường xuyên. Nếu có chuyện gì xảy ra tôi.
đã tạo thành một vành đai phòng hộ
với tổng trưởng của quản lý chặt chẽ của chính quyền địa phương là một nguyên nhân của thành quả này
Tổng chiều dài hơn 7 km, có tác dụng chắn gió và ngăn xâm nhập mặn từ khu vực cửa biển vào.
Đồng thời bảo vệ tốt các công trình giao thông, thủy lợi, đồng ruộng ao hồ nuôi trồng thủy sản cho bà con nông dân.
Đặc biệt, ngoài việc ngăn sóng chắn gió thì rễ cây bần chua còn là nơi tôm cá kéo nhau về sinh sản và trú ngụ.
Tạo sinh kế cho người dân địa phương.
Nhưng mà từ khi có trong cái tuyến rừng ngập mặn này đê điều là bảo vệ hết sức bền vững.
Từ đó đến nay nói chung là không.
Thứ hai nữa là trồng được cái rừng này nó bảo vệ vững chắc cái tuyến đê rồi.
Thì nó có tác dụng là bảo vệ được tất cả các cái hồ tôm ở trong này khỏi phải đầu tư xây dựng hàng năm.
Ngoài cái việc tác dụng như thế thì chúng ta thấy rằng nó tạo ra, có cái rừng này nó tạo ra được cái đa dạng sinh học.
Góp phần ứng phó với biến đổi khí hậu rất là tốt.
Từ hiệu quả thiết thực của cây bần chua, người dân vùng biển mong muốn.
Trong thời gian tới, dự án này sẽ được triển khai rộng rãi ở các xã ven biển trên địa bàn toàn tỉnh.
Góp phần bảo vệ môi trường sinh thái và mở ra hướng phát triển kinh tế bền vững.